Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam với Maxim Zhukov, 41 tuổi, quốc tịch Nga, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Các quyết định, lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định Maxim Zubkov là người đã quản lý, điều hành 6 công ty có chung bộ máy tổ chức nhân sự, các nhân viên làm việc chung với nhau và cùng thực hiện các hoạt động cho vay tín dụng tiêu dùng trái quy định, núp bóng hoạt động cho vay cầm đồ trên nền tảng trực tuyến tại các trang web senmo.vn, thantaioi.vn, cây đèn thần.vn.
Ngoài Maxim Zubkov, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 đối tượng là giám đốc.
Một số trưởng phòng, trưởng nhóm các công ty và nhân viên trực tiếp quản lý, vận hành hoạt động cho vay về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng đã cho vay với lãi suất thấp nhất cho một giao dịch là 183% một năm, cao nhất cho một giao dịch là 2.555% một năm, gấp từ 10 lần đến 128 lần so với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự.
cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố hai mươi hai đối tượng là giám đốc
Long, tỉnh Quảng Ninh vào ngày hôm nay cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang, trú tại thành phố Hạ Long.
Tối ngày 22 tháng 6, khi bị tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách có thu phí nhưng không có tem, phù hiệu kinh doanh vận tải, Quang đã tăng ga bỏ chạy.
Khi bị chặn bắt, Quang tiếp tục có các hành vi chống đối, giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Sổng Thị Pà và Giàng Thị Cha cùng trú tại xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy, đêm ngày 19 tháng 6.
Qua triển khai đồng bộ các biện pháp điều tra, trinh sát, Công an huyện Mù Cang Chải đã phát hiện bắt quả tang Sồng Thị Pà và Giàng Thị Cha đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản Ngã Ba Kim, xã Búng Luông, huyện Mù Cang Chải.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ một bánh heroin có khối lượng 315 gram, 6.000 viên ma túy tổng hợp với khối lượng 546 gram cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sồng Thị Bà và Giàng Thị Cha khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại xã Mường Lầm, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, mang sang Yên Bái bán kiếm lời, nhưng chưa kịp bán đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn có diễn biến hết sức phức tạp với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi.
Nhưng thời gian qua, với sự tích cực tuyên truyền của lực lượng công an, các cán bộ ngân hàng và mỗi người dân đã nâng cao cảnh giác.
Từ đó nhiều vụ nạn nhân bị các đối tượng mạo danh lừa đảo.
Thế nhưng khi ra đến ngân hàng để rút tiền và chuyển khoản thì đã kịp thời được ngăn chặn.
Mới đây nhất, một vụ việc vừa được công an phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân, Hà Nội ngăn chặn kịp thời.
Bảo vệ được số tiền 500 triệu đồng của một người dân trên địa bàn, không để rơi vào tay của các đối tượng lừa đảo.
Vụ việc này thêm một lời cảnh báo, người dân cần luôn cảnh giác trước các chiêu trò, thủ đoạn của tội phạm công nghệ cao hiện nay.
Bà Nguyễn Thị Thái, 68 tuổi, sinh sống tại phường Kim Giang, quận Thanh Xuân.
Vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 5, bà bất ngờ nhận được cuộc gọi từ ứng dụng Messenger của người em gái đang sinh sống tại Đức.
Chỉ nói được một hai câu thì em gái nói tín hiệu bị kém và chuyển sang nhắn tin.
Người em gái nói bà ra ngân hàng rút sổ tiết kiệm 500 triệu đồng để gửi cho một tài khoản có tên Nguyễn Văn Linh vì đang có việc gấp.
Không chút nghi ngờ, sáng sớm ngày hôm sau, bà Thái ra ngân hàng làm thủ tục rút sổ tiết kiệm để chuyển khoản.
Ở đầu dây kia nói là.
Nghe không rõ, tức là mạng rất yếu.
Thì tôi nghĩ cái mặt nó cũng nhòe nhòe, tôi nghĩ là chắc là mạng yếu.
Thế thì tôi bảo chưa đi ngủ, thế nó bảo thế thì vậy thì chị nhắn tin đi.
Thì nó nhắn tin cho tôi là cái sổ tiết kiệm của em.
Chị Mai chị ra chị rút, chị gửi cho trả nợ cho em cho người tên là Nguyễn Văn Linh.
Sáng mai tôi ra rất sớm.
Tôi rút cái sổ tiết kiệm ra.
Tôi chuyển sang cái tài khoản.
Của Nguyễn Văn Linh.
Thì trong đấy ngân hàng người ta mới nói hỏi là nội dung gửi như thế nào.
Thì tôi bảo không hiểu là trả nợ như thế nào đấy.
Ngân hàng người ta nghi ngờ luôn.
Người ta bảo là như thế thì cô phải hỏi rõ.
Lúc bây giờ tôi nghĩ ra thôi chết rồi, có khi là mình bị lừa.
Khi bà Thái được nhân viên ngân hàng cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo.
Và bà cũng nhận ra dấu hiệu lừa đảo.
Nhưng số tiền 500 triệu đồng đã được chuyển khoản đi.
Ngay lập tức bà Thái chạy sang công an.
Phường Kim Giang trình báo.
Tiếp nhận thông tin của bị hại, các cán bộ chiến sĩ công an phường Kim Giang.
Khẩn trương có mặt tại ngân hàng, phối hợp chặt chẽ với đại diện ngân hàng.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an phường Kim Giang.
Công an quận Thanh Xuân đã kịp thời phong tỏa thành công tài khoản của đối tượng lừa đảo.
Thì lúc đồng chí trực ban công an phường báo cáo với là tôi.
Báo cáo đồng chí là khi mà cái vụ việc nó vào lúc khoảng 9 rưỡi 10 giờ sáng.
Thì lúc ý trực tiếp là tôi chỉ đạo luôn là cán bộ chiến sĩ là chạy cùng tôi là sang.
Với ngân hàng Vietinbank và đồng thời là báo cáo trực tiếp đồng chí trưởng công an quận.
Xin ý kiến cái việc là để phong tỏa cái tài khoản, cái số tiền 500 triệu đó.
Để thứ nhất là báo cáo đồng chí là mục đích chính là giữ lại cái tài sản cho người dân.
Thì sau khi là phối hợp với cả bên ngân hàng Vietinbank.
Thì các anh cũng đã phong tỏa cái số tiền 500 triệu.
Số tiền 500 triệu này đã được chuyển sang hai cái tài khoản khác của cũng cùng hệ thống.
Hôm ấy cũng là rất may, nhưng ngược lại sau đấy là đồng chí trưởng công an quận.
Cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ xuống phối hợp với công an phường.
Chúng ta làm các cái thủ tục cũng như là các cái công văn để yêu cầu ngân hàng.
Phong tỏa số tiền trên để giữ lại cho người dân.
Ngay sau đấy vài hôm là tôi đã viết thư lời khen đến.
Trưởng công an của quận, rồi ông giám đốc công an thành phố là tinh thần.
Với tinh thần trách nhiệm, với nghiệp vụ rất là chuyên môn, rất là vững chắc của mình.
Rồi với tinh thần gần dân rồi thương dân như thế nào, như là người của trong gia đình.
Cho nên là các đồng chí đã hết lòng về nhân dân với một cách rất là nhanh chóng.
Trong vòng chỉ phải 15 20 phút là đã xong hết công việc, tôi thấy là rất là giỏi.
Như vậy, chỉ cần chậm trễ vài phút nữa thì toàn bộ số tiền 500 triệu đồng của người dân đã bị đối tượng chiếm đoạt.
Vụ việc này cho thấy tinh thần trách nhiệm của lực lượng chức năng phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân.
Đã khẩn trương vào cuộc với các biện pháp nghiệp vụ bài bản và một tinh thần hết lòng vì người dân.
Lá thư cảm ơn của bà Thái gửi tới các đơn vị công an Hà Nội chính là nguồn động viên.
Khích lệ các cán bộ chiến.
Sĩ tiếp tục nỗ lực trên mặt trận, đảm bảo tình hình an ninh an toàn tại địa bàn cơ sở.
Chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước đã đến điểm thi của mình để làm thủ tục dự thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Xác định công tác đảm bảo an ninh, an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông là nhiệm vụ đặc biệt nghiêm trọng, là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định, lực lượng công an các địa phương đã chủ động triển khai tốt các mặt công tác.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.
Tất cả đang dốc hết sức vì một kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và đúng quy định.
Tại tỉnh An Giang có 46 điểm thi với 900 phòng thi và 70 phòng chờ.
Kế hoạch phương án đảm bảo an ninh an toàn kỳ thi được lực lượng công an An Giang chủ động triển khai từ rất sớm.
Theo đó, đã tích cực phối hợp với sở ngành có liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện cần thiết tổ chức kỳ thi nói chung và công tác đảm bảo an.
Ninh an toàn cho kỳ thi nói riêng.
Trước mắt là kiểm tra cái ban in sao đề thi, kiểm tra cơ sở vật chất.
Cũng như là kiểm tra an ninh về con người.
Qua đánh giá sơ bộ thì các cái nhân sự mà tham gia thì chấp hành tốt cái quy định.
Quy chế, điều kiện về cơ sở vật chất để phục vụ cho ban in sao thì cơ bản đáp ứng được cái yêu cầu công tác đặt ra.
Song song với đó, công tác tổ chức tuyên truyền, tập huấn nghiệp vụ công tác coi thi cũng được quan tâm chú trọng.
Nhằm kịp thời thông tin đến quý thầy cô.
Quy định mới công tác bảo mật đề thi, chủ động phát hiện và xử lý kịp thời các hoạt động.
Sử dụng phương tiện kỹ thuật để thực hiện các hành vi tiêu cực, gian lận thi cử.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực, địa điểm tổ chức các hoạt động của kỳ thi.
Cũng được các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương đặc biệt quan tâm.
Nhằm phòng ngừa, phát hiện và xử lý triệt đề các nguy cơ gây mất an ninh trật tự, cháy nổ, an toàn giao thông. Chúng tôi cũng là coi như phân công nhiệm vụ cụ thể cho các lực lượng an ninh thì phối hợp và vận chuyển, bảo quản cái.

Thi là coi như đúng giờ. Hiện tất cả các khâu chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đã hoàn tất, đề thi đã được niêm phong nghiêm ngặt.
Và sẽ được giám sát chặt chẽ trong quá trình vận chuyển đến 46 điểm thi.
Lực lượng công an thì cũng hỗ trợ khá là tích cực trong cái công tác in sao đề thi.
Năm nay thì chuyển một cái khu vực mới, cho nên là các anh công an cũng khá là vất vả.
Về khâu an ninh an toàn của kỳ thi thì được lực lượng công an tham gia rất là kỹ.
Ở tất cả các cái khâu đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị.
cho kỳ thi được lực lượng công an tham gia rất là kỹ ở tất cả các khâu
kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi ba trên địa bàn tỉnh an giang
Đã cơ bản hoàn thành theo kế hoạch.
Với tinh thần chủ động, thận trọng, nghiêm túc như những ngày vừa qua.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, sát sao cùng các lực lượng có liên quan.
Tiếp tục nỗ lực hết mình, triển khai hiệu quả các biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Trong và ngoài khu vực thi, tạo mọi điều kiện thuận lợi để kỳ thi được diễn ra.
Trong an toàn, tốt đẹp.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ trì họp Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật một số tổ chức đảng và đảng viên.
Cụ thể, sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
đảng đoàn liên minh hợp tác xã việt nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đã có nhiều vi phạm, khuyết điểm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các ông Huỳnh Văn Tâm trong thời gian giữ.
Các chức vụ tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Gia Lai.
Và ông Hoa Công Hậu trong thời gian giữ các chức vụ tỉnh ủy viên, phó bí thư đảng ủy.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo Đảng đoàn Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025, kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng các ông Huỳnh Văn Tâm, Hoa Công Hậu.
Chuyển sang một thông tin khác, sáng nay Tòa án Quân sự Quân khu Thủ đô đã mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử cựu Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, cựu tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Về tội tham mô tài sản. Hầu tòa cùng ông Sơn còn có 4 bị cáo khác.
theo cáo trạng các bị cáo đã lợi dụng chức vụ
Các bị cáo đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình để cùng tham ô số tiền 50 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách nhà nước chi cho quốc phòng. Cụ thể, Nguyễn Văn Sơn với vai trò là tư lệnh.
Đã yêu cầu cấp dưới khi thực hiện mua sắm vật tư, thiết bị từ nguồn kinh phí trên.
Phải rút ra 50 tỷ đồng để chuyển lại cho Bộ Tư lệnh sử dụng.
Sau khi nhận tiền, Nguyễn Văn Sơn chia cho mình và các thuộc cấp là Đồng, Hậu, Quyết và Dũng.
Quá trình điều tra, các cá nhân đã khai nhận về hành vi sai phạm và tự nguyện nộp lại tiền để khắc phục hậu quả.
Với hành vi cố ý gây thương tích, Nguyễn Xuân Phương, chú huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ khởi tố bắt tạm giam.
Nạn nhân trong vụ việc này là ông Nguyễn Minh Đức, cũng chính là hàng xóm của bà Phương.
Do mâu thuẫn từ việc đổ đá làm đường, bà Phương cho rằng ông Đức gây khó dễ.
Nên đã dùng lời lẽ xúc phạm ông Đức.
Tức giận vì bị chửi, ông Đức đã dùng tay đánh bà Phương.
Bà Phương sau đó đã lấy cuốc cào đá đánh vào vùng mặt của ông Đức gây thương tích 24%.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vào ngày hôm nay cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang, trú tại thành phố Hạ Long.
Tối ngày 22 tháng 6, khi bị tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách có thu phí.
Nhưng không có tem phù hiệu kinh doanh vận tải, Quang đã tăng ga bỏ chạy.
Khi bị bắt, Quang tiếp tục có các hành vi chống đối, giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố.
Và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Chỉ trong một đêm, hàng loạt ghế đá ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bị xịt sơn, vẽ quảng cáo.
đáng chú ý là nội dung quảng cáo
Dung quảng cáo là các trang web đánh bạc, cá cược trực tuyến.
Ngày hôm nay, Công an phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức phối hợp với các đơn vị liên quan.
Đã khẩn trương xác minh, truy xét nhóm người có liên quan.
Theo camera an ninh ghi lại, có hai thanh niên đã mang theo sơn đến các ghế đá ở khu vực phường Long Thạnh Mỹ.
Một người giữ cố định khung, người còn lại dùng sơn xịt.
Sau khi hoàn thành, họ dùng điện thoại chụp lại làm minh chứng.
Chiều ngày hôm nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước đã đến điểm.
Thi của mình để làm thủ tục dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Tính đến thời điểm hiện tại, các địa phương trên cả nước đều đã chuẩn bị sẵn sàng điều kiện.
Về nhân lực, vật lực cần thiết cho kỳ thi quan trọng này.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu Ban chỉ đạo các tỉnh tiếp tục rà soát tất cả các khâu.
Của kỳ thi lần cuối, không chủ quan, lơ là.
Đặc biệt, công tác đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi.
Theo quy chế thi năm nay, các thí sinh sẽ không còn được mang các loại máy ghi âm ghi hình.
Dù chỉ có chức năng ghi thông tin, không thể nghe, xem hay truyền tín hiệu như những năm trước.
Sáng ngày mai, các em sẽ bước vào môn thi đầu tiên là môn ngữ văn.
Theo hình thức thi tự luận với thời gian làm bài là 120 phút.